Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản về việc giảm thời gian cách ly.
Thí điểm cách ly F1 tại nhà và quản lý điều trị bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị Sở Y tế khẩn trương nghiên cứu xây dựng kế hoạch.
Triển khai thí điểm cách ly F1 tại nhà theo quy định của Bộ Y tế, phù hợp với tình hình thực tế của tỉnh.
Cùng với đó đánh giá tổng kết rút kinh nghiệm để xem xét triển khai trên quy mô rộng hơn.
Về quản lý điều trị bệnh nhân COVID-19, Sở Y tế Đồng Nai triển khai các quy định chuyên môn.
Về quản lý điều trị bệnh nhân covid mười chín của Bộ Y tế đến tất cả các cơ sở điều trị covid mười chín.
Các cơ sở khám chữa bệnh công lập và ngoài công lập thuộc phạm vi quản lý để biết và thực hiện.
Giảm thời gian cách ly y tế từ 21 ngày xuống còn 14 ngày cho các trường hợp F1.
Và người nhập cảnh tiến hành lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín ít nhất ba lần vào ngày thứ nhất.
Ngày thứ bảy và ngày thứ 13 trong thời gian cách ly tập trung.
Tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú 14 ngày tiếp theo sau khi kết thúc cách ly tập trung.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai giao ngành công an phối hợp với cơ quan y tế địa phương.
Quản lý giám sát chặt chẽ việc thực hiện theo dõi sức khỏe tại nhà và nơi lưu trú của người nhập cảnh.